Thông tin cảnh báo lũ quét, sạt lở đất và ngập úng từ Quảng Ngãi đến Bình Định.
Trong 3 giờ qua, khu vực từ Quảng Ngãi đến Bình Định đã có mưa to đến rất to.
Như tại trạm Sơn Tây, Quảng Ngãi 72,8 mm, Sơn Kỳ, Quảng Ngãi 38 mm, Sơn Bua, Quảng Ngãi 37 mm.
Bình Thành Bình Định 51 mm, Nhơn Tân Bình Định 61,8 mm, Hồ Núi 1 Bình Định 64,2 mm.
Cảnh báo trong 3 đến 6 giờ tới, từ Quảng Ngãi đến Bình Định tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp từ Quảng Ngãi đến Bình Định.
Đặc biệt là các huyện Quảng Ngãi là Sơn Tây, Sơn Hà, Trà Bồng, Bình Sơn, Sơn Tịnh, Tư Nghĩa, Quảng Ngãi.
Minh Long, Ba Tơ, Nghĩa Hành. Bình Định là An Lão, Hoài Ân, Vĩnh Thạnh, Tây Sơn, Vân Canh.
An Nhơn, Phù Cát, Phù Mỹ, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.